Thưa quý vị, trong một thời gian dài, việc mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng chất nổ trái phép diễn biến phức tạp đã gây ra nhiều hệ lụy cho xã hội.
Đáng chú ý là các đối tượng đã có nhiều thủ đoạn hết sức tinh vi để qua mắt lực lượng chức năng khi thực hiện hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, để đấu tranh, ngăn chặn và xóa bỏ loại tội phạm này, lực lượng công an cũng đã phải triển khai rất nhiều biện pháp nghiệp vụ khác nhau.
Mới đây thì tại tỉnh Quảng Bình, Công an tỉnh Quảng Bình đã làm rõ đường dây buôn bán thuốc nổ và chiếm đoạt vũ khí quân dụng, thu giữ 118 kg thuốc nổ và quả bom hơn 2 tạ.
Ngày 2 tháng 8 năm 2019, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Bình nhận được thông tin về việc kẻ gian đã chiếm đoạt một quả bom tại thôn 10, xã Lý Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Điều đáng nói đây là quả bom nặng hơn 230 kg do gia đình ông Lê Văn Sương, trú tại thôn 10, xã Lý Trạch, huyện Bố Trạch, thuê máy múc đào hố chứa nước tưới cây thì phát hiện trong vườn nhà vào ngày 31 tháng 7 năm 2000.
Lái máy máy múc đã gọi điện báo cho một đối tượng ở Quảng Trị để bán quả bom thì chủ nhà không đồng ý và báo chính quyền địa phương để tiếp nhận xử lý.
Tuy nhiên đến ngày 1 tháng 8, quả bom đã bị lấy trộm.
Khẩn trương điều tra, lực lượng công an xác định có 4 đối tượng, trong đó.
Có Lê Văn Vũ, sinh năm 1977, trú tại xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, là đối tượng chủ mưu cầm đầu và cũng là đối tượng nằm trong chuyên án mà đơn vị đang điều tra.
Ngoài đối tượng mà mình đang theo ra thì cũng có rất nhiều đối tượng khác là thực hiện các cái hoạt động trái phép liên quan đến vật liệu nổ.
Đồng thời là cái hàng xóm láng giềng cũng như là chính quyền sở tại là có cái mối quan hệ tốt với đối tượng.
Cho nên là rất là khó khăn trong việc.
Tiếp cận địa bàn để xác minh và để xác định được chính xác đối tượng.
Tiếp đó vào đầu tháng 8 năm 2019, có nguồn tin từ quần chúng nhân dân, Lê Văn Vũ và Nguyễn Thị Quý, sinh năm 1900.
Trú tại Phong Nha, Sơn Trạch, Bố Trạch, Quảng Bình, thực hiện giao dịch một lượng lớn thuốc nổ.
Sau khi trao đổi thống nhất giá cả với Quý là 300.000 đồng một kg, Vũ đã điện cho Trần Văn Thọ sinh năm 1988, trú tại Hải Thái, Gio Linh, Quảng Trị.
Và Thọ đã đồng ý bán cho Vũ 118 kg thuốc nổ.
Với giá 280.000 đồng một kg, Vũ đã bán số thuốc nổ này cho Quý để hưởng tranh lệch.
Khi Quý chở thuốc nổ về đến địa bàn huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hỏi em như rửa thì em nói giá lại với quý như đó là cân 300, quý nó đồng ý mua.
Thì em cũng có hỏi với Thọ, Thọ nói cân 280.
Thì hai bên cùng giao kèo rồi thì em hẹn Quý vô nơi chỗ đó em đón.
Rồi em rủ Thọ chở ra nơi chỗ.
Em đón đó.
Rồi Quý đưa tiền cho em.
Số tiền đó thì em lấy lại 2,4 triệu, còn số tiền đó em đưa cho Thọ.
Ngay sau khi bắt quả tang Nguyễn Thị Quý về hành vi mua bán vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Lực lượng công an đã ra lệnh giữ người và khám xét nhà ở trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Văn Vũ.
Thu giữ 130 triệu đồng cùng nhiều tài liệu chứng cứ liên quan đến vật liệu nổ.
Lực lượng công an đã triệu tập các đối tượng liên quan để đấu tranh.
Bước đầu tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận toàn.
Bộ hành vi phạm tội của mình.
Đối tượng Vũ cũng đã thừa nhận chính là người chủ mưu cầm đầu.
Trong việc trộm cắp quả bom nặng hơn 230 kg.
Để thực hiện chót lọt hành vi, Vũ đã gọi điện cho Nguyễn Văn Vang.
Sinh năm 1976, trú tại Hồ Xá, Vĩnh Linh, Quảng Trị.
Lê Văn Cảnh sinh năm 1972 và Lê Văn Xuân sinh năm 1972.
Cùng chú tại xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy để lấy trộm quả bom.
Đưa đi chỗ khác cất giấu, tìm cách tiêu thụ.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với các đối tượng trên.
Về hành vi mua bán vận chuyển trái phép vật liệu nổ.
Và chiếm đoạt vũ khí quân dụng.
Đây là một cái chiến công rất lớn để mà chào mừng kỷ niệm 74 năm.
Ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, ngày Cách mạng 9 tháng 8.
Và cũng là thực hiện tốt cái mệnh lệnh của đồng chí giám đốc.
Trong đợt ra quân tấn công tội phạm trong đợt này.
Kết quả đạt được như vậy thì đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn, nhất là trong cái đợt mà diễn tập.
Về cái phương án A2 chống bạo loạn biểu tình và lật đổ.
Việc đấu tranh triệt xóa đường dây buôn bán thuốc nổ.
và chiếm đoạt vũ khí quân dụng đã có ý nghĩa quan trọng.
Trong việc phòng ngừa những hậu quả khôn lường có thể xảy ra.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Một đối tượng từng có 3 tiền án, đối tượng còn lại cũng có một tiền án.
Trong thời gian chấp hành án thì đã quen biết rồi chơi thân với nhau.
Đến đầu năm 2019, hai.
Đối tượng được mãn hạn tù nhưng lại không chịu tu chí hoàn lương.
Mà tiếp tục lún sâu vào con đường vi phạm pháp luật.
Đó là Thái Hùng Phi, 38 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Và Hồ Xuân Phước, 30 tuổi, trú tại huyện Yaleo.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ.
Để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố hai đối tượng về tội cướp giật tài sản.
Để có tiền tiêu xài, cả hai đã rủ nhau lên thành phố Buôn Ma Thuột.
Cướp giật tài sản.
Hàng ngày Phi điều khiển xe máy chở Phước đi dò la trên các tuyến phố.
Khi thấy người phụ nữ nào đi đường có đeo túi sách hay dây chuyền vàng hớ hênh.
Là các đối tượng ra tay cướp giật tài sản rồi dồ ga tẩu thoát.
Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ.
Từ ngày 22 tháng 2 đến ngày 27 tháng 5 năm 2000.
Cả hai đối tượng đã gây ra 5 vụ cướp giật túi xách, dây chuyền.
Của những người phụ nữ đi đường với tổng giá trị tài sản trên 100 triệu đồng.
Số tiền có được, cả hai chia nhau tiêu xài cá nhân.
Còn với hành vi cưỡng đoạt tài sản, Nguyễn Minh Sơn và Vương Văn Ánh.
Cùng chú tại huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên vừa bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Ân Thi khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Theo thông tin ban đầu, trước đó Công an huyện Ân Thi nhận được đơn trình báo.
Của một người dân về việc chiều ngày 22 tháng 9 khi mang máy gặt đến gặt lúa thuê.
Cho một số hộ dân ở cánh đồng thôn Hoàng Xuyên, xã Văn Nhuệ, huyện Ân Thi.
Thì bị Sơn và Ánh cùng năm đối tượng khác mang theo bốn đoạn tiếp sắt.
Có gắn dao bầu đe dọa, yêu cầu phải nộp tiền thì mới cho làm tiếp.
Đến ngày 23 tháng 9, các đối tượng tiếp tục đe dọa và đang cưỡng đoạt.
Của nạn nhân 5 triệu đồng thì bị công an huyện Ân Thi phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ân Thi đã thu giữ toàn bộ vật chứng.
Có liên quan. Được biết Sơn có một tiền sự về hành vi xâm hại đến sức khỏe.
Của người khác. Ánh là bị can vừa bị công an huyện Ân Thi khởi tố về tội.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản đang bị áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ân Thi.
Đang củng cố hồ sơ vụ án, đồng thời tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại.
Để đưa ra xử lý trước pháp luật.
Một ổ nhóm trộm cắp tài sản chuyên nghiệp vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang triệt xóa. Cơ quan công an đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và tiến hành tạm giam hai đối tượng về tội.
Trộm cắp tài sản.
Trước đó ngày 1 tháng 9 năm 2019, Công an huyện Việt Yên nhận được đơn trình báo.
Của anh Nông Đức Mạnh sinh năm 1997, thôn Cóc Dĩ, xã Đồng Tân, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Về việc anh bị kẻ gian trộm cắp một xe mô tô Honda biển kiểm soát 12H1 23225.
Khi để tại phòng trọ ở thôn My Điền 1, xã Hoàng Ninh, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Sau khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên.
Đã nhanh chóng điều tra làm rõ đối tượng Nguyễn Văn Tuấn ở xã Tân Lập, huyện Lục Ngạn.
Đồng thời ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Tôn Quang Linh ở xã Xuân Thắng, huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa. Trong quá trình.
Đấu tranh cái nhóm đối tượng này thì gặp rất là nhiều khó khăn. Thứ nhất là các đối tượng này thường xuyên lưu động đến địa bàn, tuy nhiên các đối tượng lại không ở trên địa bàn. Các đối tượng cứ đến lấy trộm, sau đó các đối tượng lại đi, do vậy là công tác rà soát là rất là khó khăn. Thì các đối tượng này thường xuyên thay đổi cái hình dạng ăn mặc để hoạt động, do vậy cũng khó khăn trong công tác rà soát.
Vì các đối tượng khi đi trộm cắp, các đối tượng để bịt khẩu trang đến lấy trộm.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã cùng gây ra 4 vụ trộm cắp xe máy.
Tại các huyện Lục Nam, Việt Yên, Lục Ngạn, số tiền sau khi bán được, đối tượng chia nhau tiêu xài.
Ngoài ra, đối tượng Tuấn khai nhận thực hiện riêng một vụ trộm cắp xe máy.
Còn Linh khai nhận đã thực hiện hai vụ trộm cắp xe máy khác, cả hai đối tượng đều là đối tượng nghiện ma túy.
Thủ đoạn của các đối tượng là khi thấy sơ hở, hai đối tượng thay nhau canh gác rồi dùng van phá khóa.
Sau đó lấy xe và tháo biển số vứt xuống sông để tránh sự phát giác của cơ quan điều tra.
phải đúng linh vào trong phá khóa xe khi phá khóa xe xong bọn em lấy xe mang về thị trấn chủ tiêu thụ
khi tiêu thụ xong bọn em được số tiền bốn triệu bọn em chia đôi và mang đi ăn tiêu xài cá nhân hết

Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên đã thu hồi được 11 chiếc xe máy là tang vật của vụ án.
Qua vụ việc trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên cảnh báo.
Người dân cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác trong việc tự bảo quản tài sản của mình, tránh những vụ việc đáng tiếc xảy ra.
Lực lượng an ninh công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã lập biên bản để xử lý về hành vi.
Đăng trạng thái xúc phạm cảnh sát giao thông trên mạng xã hội đối với Phạm Minh Hậu, 22 tuổi, chú phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá.
Vào khoảng 22 h 30 phút ngày 24 tháng 9, Hậu bị tổ tuần tra cảnh sát giao thông công an thành phố Rạch Giá ra quyết định xử phạt.
Về hành vi điều khiển xe mô tô rú ga nẹt bô trong đô thị và xe không có kính chiếu hậu bên trái, đồng thời tạm giữ giấy phép lái xe.
Lúc này Hậu không có phản ứng gì và thừa nhận hành vi vi phạm.
Tuy nhiên, khoảng 3 tiếng sau, Hậu đã chụp và đăng ảnh quyết định xử phạt hành chính lên trang Facebook cá nhân.
Với những lời chửi bới lăng mạ cảnh sát giao thông.
Đến chiều ngày 26 tháng 9, Hậu đến nơi xử lý vi phạm giao thông để nộp tiền phạt, lấy giấy phép lái xe.
Thì bị lực lượng an ninh công an thành phố Rạch Giá lập biên bản xử lý về hành vi cung cấp, trao đổi, truyền đưa hoặc lưu giữ sử dụng thông tin số.
Nhằm xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức, danh dự nhân phẩm, uy tín của người khác.
Hậu đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đặng Xuân Diệu, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Tử Đô, xã Thụy Sơn, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Là đối tượng Đỗ Ngọc Hà, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông, xã Thanh Trù, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Còn về tội bắt giữ người trái pháp luật, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Tấn Đạt, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Tư Cung, xã Phước Thắng, huyện Tuy Phước của tỉnh Bình Định.
Đối tượng này có đặc điểm nhận dạng có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau cánh mũi trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.